Liên quan đến vấn đề này, thì ngày 4 tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã kêu gọi các nước láng giềng của nước này không leo thang căng thẳng.
Tuyên bố trên được nhà lãnh đạo Nga đưa ra trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine đã bước sang ngày thứ.
Trong một bài phát biểu trên truyền hình, Tổng thống Putin nêu rõ Moscow không hề có ý đồ xấu với các nước láng giềng.
Đồng thời khuyến cáo các nước này không nên áp đặt bất cứ hạn chế nào để làm leo thang tình hình.
Cũng trong ngày 4 tháng 3, Điện Kremlin cho biết là những gì diễn ra tiếp theo trong tiến trình hòa đàm giữa Nga và Ukraine.
Sẽ phụ thuộc vào phản ứng của Kiev về các cuộc đối thoại song phương vừa diễn ra.
Đồng thời cho biết là hiện tại hai bên chưa nhất trí về một thỏa thuận.
Nhưng phía Nga đã nêu rõ lập trường về giải pháp chấm dứt xung đột với Ukraine.